Sau một thời gian thi công thì đến nay, công trình đường giao thông đầu tiên trên đê biển Tây của vùng đất mũi đã hoàn thành.
Công trình đường giao thông này không chỉ tạo điều kiện thuận lợi về đi lại, giao thương hàng hóa.
Mà còn thúc đẩy phát triển nhanh về kinh tế xã hội của các xã vùng ven biển Tây Nam của tỉnh Cà Mau.
Thay vì lưu thông bằng xuồng máy dọc theo mé biển như trước, giờ đây cư dân ven biển huyện U Minh có thể thong dong bằng xe máy.
Hoặc xe bốn bánh một cách dễ dàng nhờ tuyến đường trên đê này.
Con đường trải dài hơn 14 km từ Cống Hương Mai đến Vàm Tiểu Dừa của xã Khánh Tiến, huyện U Minh, địa điểm giáp danh với tỉnh Kiên Giang.
Công trình có tổng nguồn vốn đầu tư khoảng 130 tỷ đồng, nằm trong chương trình nâng cấp đê biển từ Quảng Ngãi đến Kiên Giang do Trung ương hỗ trợ.
Khi tuyến đê này hoàn thành đưa vào quản lý sử dụng thì ngoài cái phục vụ về cái đảm bảo chống triều cường, nước biển dâng do biến đổi khí hậu.
Rồi đảm bảo cái sản xuất của người dân phía trong đê.
Và đảm bảo cái cuộc sống ổn định của người dân.
Ngoài ra, hệ thống đê hoàn thiện từ Tiểu Dừa đến kênh 5 Cái Đôi Vàm của hệ thống đê biển Tây khoảng 108 km.
Thì nó là tạo cái giao thương, cái dịch vụ hậu cần nghề biển để cho phát triển các cái điểm hậu cần nghề biển của các cửa sông.
Ví dụ như cửa Sông Đốc, cửa Khánh Hội, cửa Cái Đôi Vàm, vân vân.
Các cái cửa sẽ mở rộng lên thì giao thương hàng hóa nó sẽ thuận lợi hơn, giá cả nó sẽ ổn định hơn.
Đỡ cái bức xúc của người dân trong quá trình mà sản xuất cái dịch vụ nghề hậu cần nghề biển.
Ngoài ra tuyến đê này cũng còn là một mặt nữa rất là quan trọng là kết hợp với an ninh quốc phòng của địa phương cái vành đai ven biển Tây này.
Tuy trong quá trình thi công gặp rất nhiều khó khăn do chưa có đường giao thông đấu nối.
Nhưng với sự chỉ đạo kiên quyết của các cấp.
Chính quyền nên sau gần 2 năm thi công, công trình đã hoàn thành đúng kế hoạch, mang lại niềm vui cho người dân nơi đây. Hồi trước đây tôi ở An Biên, xuống đây năm 92, năm nay đó là cũng 62 tuổi rồi, được cái lộ này tôi rất.
Đường trên đê từ Hương Mai đến Tiểu Dừa cũng là một trong những công trình điểm.
Được Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau chọn làm công trình chào mừng.
Mươi năm ngày tái lập tỉnh Cà Mau.